Tỉnh Kiên Giang thí điểm đón khách đã tiêm vắc xin COVID-19 từ các địa phương cấp 1 và 2 đến Phú Quốc, Rạch Giá, Hà Tiên, Kiên Hải.
Trong giai đoạn thí điểm từ ngày mùng 1 đến ngày 30 tháng 11, tỉnh Kiên Giang chú trọng thị trường khách nội tỉnh và một số tỉnh lân cận thuộc vùng xanh.
Du khách được khuyến khích đi theo tour trọn gói của công ty lữ hành. Các điểm vui chơi giải trí được đón khách đều thuộc vùng xanh.
Trong giai đoạn 2, từ ngày 1 đến ngày 31 tháng 12, tỉnh Kiên Giang sẽ mở rộng tới thị trường phù hợp đường bay thẳng từ Hà Nội, Thanh Hóa, Nghệ An, Lâm Đồng, Đà Nẵng, Hải Phòng.
Phạm vi đón khách cũng mở rộng tới Hòn Đất, Kiên Lương, U Minh Thượng, những vùng du lịch trọng điểm đã cơ bản kiểm soát dịch bệnh.
Khách du lịch sử dụng phương tiện đường bộ đến các nơi thuộc Kiên Giang cần tiêm đủ vaccine COVID-19 hoặc đã điều trị khỏi bệnh.
Du khách đi theo đường thủy, đường hàng không cần có thêm kết quả xét nghiệm âm tính với nCoV trong vòng 72 giờ.
Người nước ngoài sinh sống làm việc tại Việt Nam áp dụng quy định tương tự.
Trẻ em đi cùng người thân nếu chưa được tiêm vaccine thì cần có kết quả xét nghiệm âm tính.
Du khách thực hiện 5K, khai báo y tế và quét mã QR theo quy định.
Từ ngày 20 tháng 11, Phú Quốc dự kiến đón chuyến bay thuê bao quốc tế có hộ chiếu vaccine để thử nghiệm quy trình đón, phục vụ khách.
Sau đó sẽ theo lộ trình.
Từ ngày 20 tháng 12. Đây là kế hoạch được Ủy ban Nhân dân tỉnh Kiên Giang ban hành ngày 21 tháng 10.
Sáng ngày 21 tháng 10, Bộ Y tế công bố đánh giá cấp độ dịch bệnh của 63 tỉnh thành trên cả nước.
Trong đó có 26 tỉnh xanh, 37 tỉnh vàng và không có tỉnh cam và đỏ.
Tỉnh thành cấp 1 bình thường mới gồm Bà Rịa Vũng Tàu, Bắc Giang, Bắc Cạn, Bình Thuận, Cao Bằng, Điện Biên, Đồng Nai, Hà Giang, Hà Nội, Hải Phòng, Hòa Bình, Kon Tum.
Lai Châu, Lạng Sơn.
Lào Cai, Ninh Bình, Phú Yên, Quảng Ninh, Sóc Trăng, Sơn La, Tây Ninh, Thái Bình, Thái Nguyên, Trà Vinh, Tuyên Quang và Yên Bái.
Tỉnh thành cấp độ 2, nguy cơ trung bình, không có tỉnh thành cấp 3 nguy cơ cao và cấp 4 nguy cơ rất cao.
Tuy nhiên, vẫn còn 14 huyện và 98 xã cấp 3, 2 huyện và 37 xã cấp 4.
Tỉnh Bình Dương hôm qua thuộc nhóm cấp 3 nhưng đến sáng nay đã cập nhật thành cấp 2.
Cả nước có 372 huyện xanh, 6.946 xã xanh,
Huyện vàng và 2.790 xã vàng.
Trong số 5 thành phố trực thuộc Trung ương, có hai địa phương xanh là Hà Nội, Hải Phòng, ba địa phương vàng là Đà Nẵng, Cần Thơ và thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày 11 tháng 10, Chính phủ ban hành nghị quyết quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Theo nghị quyết, có 4 cấp độ dịch bệnh gồm cấp 1 nguy cơ thấp bình thường mới, màu xanh, cấp 2 nguy cơ trung bình màu vàng, cấp 3 nguy cơ cao màu cam, cấp 4 nguy cơ rất cao màu đỏ.